Với thành tích xuất sắc, nhanh chóng điều tra bắt đối tượng xông vào cướp tại phòng giao dịch Hóa An.
Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh Bắc Đồng Nai.
Ngày hôm nay, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai cùng lãnh đạo thành phố Biên Hòa đã tới Công an thành phố Biên Hòa.
Để động viên, biểu dương và khen thưởng lực lượng phá án.
Cùng với biểu dương những nỗ lực của các cán bộ chiến sĩ tham gia phá vụ án.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai nhấn mạnh, qua vụ án cho thấy việc triển khai hệ thống camera an ninh.
Đã góp phần rất lớn vào công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm.
Do đó, thời gian tới, chính quyền các địa phương trên địa bàn tỉnh cần tiếp tục nhân rộng mô hình này.
Để góp phần vào công tác gìn giữ an ninh trật tự, bình yên của nhân dân.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng thực hiện vụ cướp phòng giao dịch đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Nghi can vốn làm nghề cò đất nhưng do thiếu tiền để trả nợ nên đã nảy sinh ý định sau đó thực hiện vụ cướp.
Đối với vật nghi là quả lựu đạn mà đối tượng mang theo để uy hiếp nhân viên ngân hàng, được xác định là bình ga mini.